Mắc những khuyết tật ở các cấp độ khác nhau. Tuy nhiên, một nửa trong số những người này không nhận được sự quan tâm.
Chăm sóc y tế đầy đủ, trong khi nhiều người phải đối mặt với các rào cản trong việc hòa nhập vào các lĩnh vực.
Đời sống xã hội. Một trong những mục tiêu trong chương trình Phát triển bền vững 2030 của Liên Hợp Quốc là.
Không để ai bị bỏ lại phía sau. Mục tiêu này không chỉ là dịp để các cộng đồng xã hội chung tay giúp đỡ những người.
Khuyết tật mà còn tạo ra được cảm hứng, truyền động lực cho những người khuyết tật tích cực tham gia vào các lĩnh vực.
Của đời sống xã hội.
Các xã phường, thị trấn trong cả nước đã hoàn thành việc xác định, phân loại, xếp hạng và cấp thẻ cho người khuyết tật nặng và đặc biệt nặng.
Gần 900.000 người khuyết tật đặc biệt nặng và nặng được hưởng trợ cấp xã hội, 700.000 cho đến 800.000 người khuyết tật được cấp thẻ bảo hiểm y tế hàng năm.
Hộ gia đình được hưởng trợ cấp chăm sóc người khuyết tật hàng tháng và gần 70 thôn bản có nhà văn hóa, sân bãi thể thao phục vụ cộng đồng.
Trong đó có phục vụ người khuyết tật, góp phần nâng cao đời sống văn hóa, tinh thần và tạo điều kiện cho người khuyết tật hòa nhập cộng đồng.
Bên cạnh đó, các vấn đề luật pháp, chính sách liên quan đến quyền và lợi ích của người khuyết tật liên tục được sửa đổi, bổ sung và thực thi.
Tạo ra những chuyển biến tích cực đối với cuộc sống của người khuyết tật.
Đó là những kết quả ấn tượng về công tác trợ giúp người khuyết tật tại Việt Nam trong thời gian qua.
Năm 2018 tiếp tục là một năm.
Về công tác bảo đảm an sinh xã hội rất tốt và được nhận được sự quan tâm rất tốt.
Hết sức là sát sao của Trung ương, của Bộ Chính trị cũng như là của Đảng, Nhà nước và của Chính phủ.
Trong cái việc chăm lo bảo đảm cái an sinh xã hội đối với người dân.
Công tác mà chúng tôi cho rằng thành công nhất đối với lại người khuyết tật là một là về cái ý thức.
Về cái ý thức mà cái chăm sóc rồi phục hồi chức năng đối với người khuyết tật.
Rồi quan tâm về cái phục hồi chức năng toàn diện cũng như là trợ giúp toàn diện.
Cho người khuyết tật là chúng ta đã quan tâm và đi theo những cái định hướng mà của luật người khuyết tật.
Cũng như là cái quy định của luật người khuyết tật, cũng như là cái khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới.
Về phục hồi chức năng toàn diện.
Thì người khuyết tật không những là và cơ bản là tất cả người khuyết tật của chúng ta.
Là đã tiếp cận tốt với lại các cái dịch vụ xã hội, rồi về y tế, về giáo dục, về dạy nghề.
Rồi tiếp cận về các công trình giao thông, rồi công trình tiếp cận.
Đây là những hình ảnh mà chúng tôi ghi nhận được tại một số khu vực công cộng.
Như vườn hoa Lý Thái Tổ, Bảo tàng Phụ nữ Việt Nam, bờ hồ Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Tại các khu vực như thế này, toàn bộ đường tiếp cận lên xuống, nhà vệ sinh công cộng.
Đều đã được hoàn thiện và đưa vào sử dụng trong những năm gần đây.
Nhờ những công trình như thế này mà cộng đồng người khuyết tật có thể tự tin di chuyển.
Đi lại và thăm thú các khu vực, địa điểm mà mình mong muốn.
Những năm gần đây thì cũng có rất nhiều những cái được cải thiện về cái phần tiếp cận đi lại.
Ngay như trong cái khu chung cư mà tôi ở thì cũng đã có cầu thang máy.
Rồi đường dốc cho xe lăn lên.
Và khi mà tôi đi ra đường thì cũng đã có những cái nơi mà vỉa hè là đã có những cái đường dốc.
Để đi xuống lòng đường.
Và nhất là.
Nếu mà đi lại mà thì cái phần có một gần đây là một năm vừa rồi đấy là có tuyến xe BRT là xe lăn của chúng tôi đã có thể tiếp cận.
Chứ trước đây thì chúng tôi hoàn toàn cứ phải đi một cái phương tiện rất là xa xỉ, đó là taxi.
Những người khuyết tật càng khuyết tật vận động thì mong muốn được ra ngoài, được giao lưu, được đi lại hoặc đặc biệt là du lịch thì rất là lớn.
Tuy nhiên rằng là với những điều kiện khó khăn cả về bản thân cũng như là cái môi trường xung quanh ấy.
Thì gần như là những cái mong muốn đấy chỉ là mong muốn thôi.
Và hầu như rất ít người dám thực hiện điều đấy.
Tuy nhiên thì hiện tại với những cái sự hỗ trợ cũng như là những cái công trình công cộng ngày càng tiếp cận nhiều hơn với người khuyết tật.
Thì bản thân người khuyết tật cũng chủ động hơn.
Và bản thân họ, bản thân tôi cũng vậy, có nghĩa là cảm giác rằng là những cái nhu cầu mong muốn đi lại, đi du lịch của mình ấy là có thể được thực hiện. Không chỉ riêng đường tiếp cận, nhà vệ sinh công cộng mà tại nhiều địa điểm, khu vực khác, các công trình tiếp cận giúp cộng đồng người khuyết tật có thể di chuyển dễ dàng hơn cũng đã được đầu tư thực hiện.
Thực tiễn đã cho thấy nhiều năm qua, Đảng và Nhà nước đã xây dựng, ban hành nhiều nghị định, thông tư, quy định về cơ chế, chính sách để các tổ chức.
Cá nhân có thể thực hiện, triển khai, vận dụng nhằm trợ giúp người khuyết tật thực hiện quyền và nghĩa vụ công dân trong sự hòa nhập.
Các hoạt động của Liên hiệp hội về người khuyết tật.
Luôn tập trung chủ yếu vào lĩnh vực nâng cao năng lực, đào tạo hỗ trợ giới thiệu sản phẩm và việc làm.
Trợ giúp quản lý, quan hệ quốc tế, đối ngoại nhằm chia sẻ kinh nghiệm hoạt động, thu hút nhiều dự án.
Góp phần phát triển mạng lưới ở cấp cơ sở, địa phương, tạo điều kiện để người khuyết tật được kết nối, tham gia hoạt động xã hội, thực hiện đúng tinh thần, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Qua cái thực tế phục vụ khách thì chúng tôi thấy rằng là cần phải nâng cấp.
Cải tạo lại cái nội dung, cái hệ thống trưng bày cũng như là những cái khu để phục vụ cho cái người khuyết tật.
Đấy là một trong những cái nhóm người mà chúng tôi cũng rất quan tâm và họ có quyền được hưởng ở bất kỳ một cái công trình dịch vụ công cộng văn hóa nào.
Đấy là một việc làm rất là cần thiết và cần thiết và chúng ta phải làm.
Bởi vì là khi mỗi một con người sinh ra họ đều có quyền bình đẳng như nhau, không ai mong muốn là mình trở thành người khuyết tật cả.
Nhưng mà cái sự bình đẳng trong một.
Mỗi cái con người đấy là họ được có quyền và chúng tôi cũng là đơn vị văn hóa.
Một cái tổ chức văn hóa thì mình cũng phải hướng tới cái quyền cho tất cả mọi người.
Đối với cộng đồng người khuyết tật Việt Nam thì nó có hai vấn đề mà chúng ta thấy nó rất là vui.
Và bởi vì chúng ta thực hiện luật người khuyết tật và thực hiện công ước quốc tế về người khuyết tật.
Cho nên là cái nâng cao nhận thức của cộng đồng đó, phải nói bây giờ là mọi người rất là quan tâm tới người khuyết tật.
Nói chung và trong đó cái sự chăm sóc về vật chất cũng như tinh thần ngày càng được.
Phát triển hơn. Nhưng cái nhận thức để mà người khuyết tật được tham gia, cái đó mới là quan trọng.
Và nói chung là chính quyền địa phương cũng rất là quan tâm đến người khuyết tật.
Những cái vấn đề về thành lập hội nè, rồi tạo điều kiện cho người khuyết tật được sinh hoạt.
Được tham gia rồi lại được đóng góp.
Bản thân người khuyết tật là cái sự nỗ lực cũng rất là cao.
Bởi vì khi mà cộng đồng quan tâm đó, cái tự tin của người khuyết tật nó càng được nâng lên.
Mà tự tin thì mới là ra xã hội được.
Theo báo cáo mới nhất về tình hình thực hiện Công ước của Liên Hợp Quốc.
Về quyền người khuyết tật của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Đến nay, hệ thống luật pháp, chính sách về người khuyết tật tại Việt Nam.
Đã cơ bản đầy đủ, thống nhất và toàn diện với một luật chuyên ngành.
Và nhiều luật có nội dung lồng ghép.
Từ năm 2016 đến nay, một số văn bản quy phạm pháp luật liên quan đến người khuyết tật.
Đã được nghiên cứu, xây dựng, hoàn thiện và ban hành.
Bao gồm 4 luật có lồng ghép các quy định liên quan đến người khuyết tật.
Chính phủ và các bộ liên quan đã ban hành 37 văn bản gồm nghị định, thông tư, quyết định, công văn.
Nhằm cụ thể hóa, hướng dẫn và chỉ đạo thực hiện các chính sách đối với người khuyết tật.
Trong các lĩnh vực giáo dục, dạy nghề, bảo vệ trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt.
Giao thông, y tế, đồng thời phát triển các tổ chức của người khuyết tật.
Phát triển nhiều mô hình trợ giúp người khuyết tật.
Ủy ban Quốc gia về người khuyết tật Việt Nam.
Duy trì và phát triển tốt mối quan hệ hợp tác với đại sứ quán.
Các tổ chức phi chính phủ nước ngoài, các tổ chức quốc tế.
Nhằm tích cực thực hiện có hiệu quả các hoạt động, chương trình, dự án trợ giúp người khuyết tật Việt Nam.
Thì chúng tôi sẽ tiếp tục tham mưu với Bộ và tham mưu với lại Chính phủ.
Là tiếp tục hoàn thiện hệ thống về hành lang pháp lý.
Về các cơ chế, các chính sách từ phòng ngừa đến can thiệp, đến trị liệu, đến phục hồi chức năng.
và trợ giúp cho người khuyết tật.
Và phối hợp chặt, đặc biệt là phối hợp chặt chẽ với lại Bộ Y tế.
Trong công tác về phát hiện sớm rồi can thiệp sớm đối với lại trẻ khuyết tật.
Và thứ hai nữa là tập trung vào thực hiện tốt những cái chương trình, những cái đề án và các cái chính sách có liên quan.
Đặc biệt là về luật người khuyết tật, rồi công tác xác định mức độ người khuyết tật.
Thứ ba nữa là về tập trung vào là xây dựng năng lực cho đội ngũ cán bộ nhân viên công tác xã hội.
Và thứ tư nữa là tăng cường công tác truyền thông vận động xã hội.
Để mọi người là có thể ý thức được.
Cũng theo báo cáo mới nhất về tình hình thực hiện Công ước của Liên Hợp Quốc về quyền của người khuyết tật.
Việt Nam hiện có khoảng gần 8 triệu người khuyết tật từ 5 tuổi trở lên.
Chiếm 7,8 dân số, người khuyết tật đặc biệt nặng và nặng chiếm khoảng 28,9.
Khoảng 58% người khuyết tật là nữ, 28,3% người khuyết tật là trẻ em.
Người khuyết tật là người cao tuổi, khoảng 15% người khuyết tật thuộc hộ nghèo.
Dự báo số lượng người khuyết tật trong những năm tới sẽ tiếp tục gia tăng.
Do xu hướng giả hóa dân số, ô nhiễm môi trường, biến đổi khí hậu, tai nạn giao thông, tai nạn lao động.
Vì vậy, hệ thống chính sách pháp luật về người khuyết tật cần tiếp tục được điều chỉnh và hoàn thiện.
Để thực hiện hiến pháp và công ước của Liên Hợp Quốc về quyền của người khuyết tật.
Theo hướng tạo cơ hội bình đẳng và điều kiện thuận lợi để người khuyết tật.
Thụ hưởng các thành quả phát triển kinh tế xã hội, tích cực đóng góp, khẳng định vị thế của mình.
Trong đời sống xã hội, thúc đẩy xã hội hóa hoạt động trợ giúp người khuyết tật một cách hiệu quả hơn.
Phòng ngừa sự gia tăng người khuyết tật. Quý vị và các bạn thân mến.
Chương trình nghị sự phát triển bền vững đến năm 2030 gồm 17 mục tiêu phát triển bền vững, trong đó có phần lớn các mục tiêu nhắc đến người khuyết tật đã được lãnh đạo của 154 quốc gia thành viên.
Đã thông qua một cách đầy táo bạo với nhiều tham vọng trong kỳ họp lần thứ 70 của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Diễn ra tại New York vào năm 2000.
Điều này cũng đồng nghĩa với việc để có được một mục tiêu phát triển bền vững.
Thì việc tham gia bình đẳng của người khuyết tật trong đời sống xã hội là một trong những điều tiên quyết cần thực hiện.
theo chương trình nghị sự phát triển bền vững đến năm hai nghìn mười năm
2030 thì mục tiêu 1. Xóa nghèo dưới mọi hình thức ở mọi nơi.
1.3. Triển khai các biện pháp và hệ thống bảo trợ xã hội thích hợp toàn quốc cho tất cả mọi người.
Bao gồm cả những người dưới đáy xã hội.
Và đến năm 2030 sẽ bao phủ được cả nhóm người nghèo và người dễ bị tổn thương.
Đến năm 2030, bảo đảm rằng tất cả nam giới và phụ nữ.
Đặc biệt là những người nghèo và những người dễ bị tổn thương.
Có quyền bình đẳng với các nguồn lực kinh tế.
cũng như có khả năng phát triển bền vững
Cận các dịch vụ cơ bản, quyền sở hữu và kiểm soát đất đai.
Và các hình thức tài sản khác, quyền thừa kế, quyền tiếp cận tài nguyên thiên nhiên, công nghệ mới phù hợp.
Và các dịch vụ tài chính, bao gồm cả tài chính vi mô.
Đến năm 2030, xây dựng khả năng chống chọi cho người nghèo và những người dễ bị tổn thương.
Giảm thiểu sự tổn thương của họ trước những sự kiện cực đoan liên quan đến khí hậu.
Và những cú sốc về kinh tế, xã hội và môi trường và những thảm họa.
Mục tiêu 4. Đảm bảo giáo dục chất lượng, rộng mở và công bằng.
Và nâng cao cơ hội học tập suốt đời cho tất cả mọi người.
Đến năm 2030, xóa bỏ chênh lệch về giới trong giáo dục.
Và đảm bảo tiếp cận công bằng tới tất cả các bậc giáo dục.
Và đào tạo dạy nghề cho những người dễ bị tổn thương.
Bao gồm người khuyết tật, người bản địa và trẻ em ở trong những hoàn cảnh dễ bị tổn thương.
Đến năm 2030, bảo đảm rằng tất cả những người đi học.
Đều thu được kiến thức và các kỹ năng cần thiết.
Để thúc đẩy phát triển bền vững.
Bằng cách thông qua giáo dục về phát triển bền vững và lối sống bền vững.
Về nhân quyền, bình đẳng giới, thúc đẩy một nền văn hóa hòa bình và không bạo lực.
Công dân toàn cầu và đánh giá cao sự đa dạng về văn hóa.
Và đóng góp của văn hóa đối với phát triển bền vững.
Mục tiêu 5. Đạt được bình đẳng giới và trao quyền cho tất cả phụ nữ và trẻ em gái.
5.1. Xóa bỏ tất cả các hình thức phân biệt đối xử với phụ nữ và trẻ em gái ở mọi nơi.
5.6 Đảm bảo tiếp cận chăm sóc sức khỏe tình dục và sức khỏe sinh sản.
Và quyền sinh sản trên phạm vi toàn cầu.
Phù hợp với chương trình hành động của Hội nghị quốc tế về dân số và phát triển.
Và nền tảng hành động Bắc Kinh và các văn bản kết quả của hội nghị đánh giá.
Mục tiêu 6, bảo đảm sự sẵn có và quản lý bền vững nguồn nước.
Và cải thiện các điều kiện vệ sinh cho tất cả mọi người.
Đến năm 2030, đạt được điều kiện vệ sinh và cải thiện điều kiện vệ sinh đầy đủ.
Và công bằng và xóa bỏ dịch tiêu chảy.
Chú ý đặc biệt tới các nhu cầu của phụ nữ và trẻ em gái và những người dễ bị tổn thương.
Mục tiêu 10. Giảm bất bình đẳng trong mỗi quốc gia và giữa các quốc gia.
Đến năm 2030, trao quyền và thúc đẩy hòa nhập xã hội, kinh tế và chính trị cho tất cả mọi người.
Không phân biệt tuổi tác, giới tính, khuyết tật, chủng tộc, sắc tộc, nguồn gốc, tôn giáo.
Kinh tế và các tình trạng khác.
chú ý đặc biệt tới các nhu cầu của phụ nữ và trẻ em gái và những người dễ bị tổn thương